Thưa quý vị, sáng nay Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm một ca nhiễm COVID-19 mới.
Liên quan đến chùm ca bệnh Bệnh viện Việt Đức.
Ca nhiễm mới là người ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An và là trường hợp F1.
Như vậy, tính từ ngày 30 tháng 9 đến 6 giờ sáng nay mùng 5 tháng 10.
Liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã ghi nhận tổng số 42 ca mắc.
Trong đó ghi nhận tại Hà Nội là 34 ca và 8 ca mắc ghi nhận tại các tỉnh khác.
Gồm Nam Định 4 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Hưng Yên 1 ca và Hải Dương 1 ca.
Cũng liên quan đến chùm ca bệnh này, tính đến sáng nay, Hà Nội đã lấy được.
Gần 17.700 mẫu xét nghiệm gồm nhân viên y tế, người bệnh, người chăm sóc.
Hiện đang ở trong bệnh viện, khu dân cư, xung quanh bệnh viện, người về từ bệnh viện.
Trong đó có gần 16.300 mẫu đã có kết quả, qua đó phát hiện 34 ca dương tính.
Gồm 31 ca trong bệnh viện và 3 ca ở khu vực dân cư xung quanh bệnh viện.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng đã ra soát được hơn 7.200 người.
Có liên quan đi đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Từ ngày 15 tháng 9. Từ đêm ngày 4 tháng 10 đến rạng sáng ngày hôm nay.
Bệnh viện Việt Đức đã phối hợp với các cơ quan đơn vị đưa hơn 1.000 bệnh nhân.
Và người nhà bệnh nhân đến ba bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Và Bệnh viện Đức Giang để làm giảm mật độ, giãn cách trong bệnh viện.